Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, thời gian qua, số trường hợp chống đối hiệu lệnh của người thi hành công vụ trên.
Cả nước vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Mới đây, trong lúc cảnh sát giao thông đang xử lý một người về hành vi đi xe máy lên đường vành đai 3 trên cao, một tài xế xe ôm khác đã tranh thủ lấy xe bỏ chạy rồi đâm vào một ô tô biển xanh. Sáng ngày 1 tháng 3, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã ra quân xử lý các trường hợp tài xế xe máy hoặc xe ôm bắt khách tại đường vành đai 3 trên cao.
Địa điểm xử lý vi phạm thuộc khu vực lối lên đường vành đai 3 trên cao, đoạn Hồ Linh Đàm, hướng đi bến xe nước ngầm.
Trong quá trình tổ công tác tuần tra, ghi nhận cảnh một số tài xế xe ôm đứng bắt khách ngay tại đoạn lối lên dẫn lên đường vành đai 3 trên cao, hướng bến xe nước ngầm đi Linh Đàm.
Thậm chí, có tài xế liều mạng chở khách đi ngược chiều đường, lối dẫn lên đường vành đai 3 trên cao, đoạn gần đường cao tốc Pháp Vân. Lúc 10 giờ 30 phút, tổ công tác sử dụng ô tô chuyên dụng di chuyển.

trong quá trình tổ công tác tuần tra ghi nhận cảnh một số tài xế xe ôm đứng bắt khách ngay tại đoạn lối lên đường vành đai ba trên cao hướng bến xe nước ngầm đi linh đàm
trong quá trình tổ công tác tuần tra ghi nhận cảnh một số tài xế xe ôm đứng bắt khách ngay tại đoạn lối lên dẫn lên đường vành đai ba trên cao hướng bến xe nước ngầm đi linh đàm

Tục điều khiển xe bỏ chạy. Trước tình hình đó, tổ công tác đã sử dụng xe chuyên dụng bám theo và nhiều lần ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng lái xe vẫn không hợp tác, thậm chí còn lạng lách đánh võng trên đường gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện khác.
Đáng chú ý, chiếc xe còn tông vào đuôi xe cảnh sát giao thông.
Sau hàng loạt cú đâm, ô tô tuần tra của cảnh sát giao thông đã bị hư hỏng phần đuôi.
Hành vi nguy hiểm của tài xế khiến nhiều người điều khiển phương tiện trên tuyến rất bức xúc.
Sau hơn 8 km truy đuổi.
Cảnh sát giao thông mới dừng được phương tiện để kiểm tra.
Qua điều tra ban đầu, cảnh sát giao thông xác định ô tô này là xe kinh doanh vận tải hành khách mà không có camera giám sát hành trình.
Chở hành khách không có hợp đồng và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Qua kiểm tra, lái xe không có nồng độ cồn và ma túy.
Tại cơ quan điều tra, tài xế khai nhận, sáng cùng ngày, tài xế trên đón 25 khách từ huyện Quế Võ, Bắc Ninh đến huyện Văn Quan, Lạng Sơn ăn cưới.
Do điều khiển xe có nhiều vi phạm.
Sợ bị phát hiện xử lý, người này cố tình bỏ chạy khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe kiểm tra.
Thậm chí khi đặt tông trúng xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Người này vẫn cố tình điều khiển xe bỏ chạy tiếp vì lo sợ sẽ bị xử lý trách nhiệm.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc trên, Giám đốc Công an tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo điều tra, xử lý nghiêm.
Ban đầu, cơ quan công an cũng nghi ngờ việc đối tượng có thể đang vận chuyển hàng cấm.
Thì mới chống đối lực lượng chức năng đến cùng như vậy.
Tuy nhiên, qua khám xét phương tiện và kết quả điều tra ban đầu vẫn chưa phát hiện vi phạm liên quan.
Hiện Công an huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn đang hoàn thiện hồ sơ để tạm giữ hình sự lái xe Nguyễn Văn Giang và xử lý vụ việc theo quy định. Thưa quý
Tương tự giống vụ việc trên liên quan đến vụ việc tài xế say xỉn tông vào xe cảnh sát giao thông ở Bắc Giang.
Nghi phạm đã bị di lý về cơ quan điều tra sau khi gây ra sự việc.
Sau khi tỉnh rượu trình bày với công an, đối tượng khai nhận vì sợ.
Và không hiểu biết pháp luật nên đã có những hành động thiếu chuẩn mực dẫn đến vi phạm.
Tương tự tại Bắc Giang, một tài xế cũng không làm chủ được hành vi của mình nên đã điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Sau đó đâm vào xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Cụ thể, vào khoảng 20 h ngày 31 tháng 12 năm 2023, tài xế Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1988.
Trú phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, lái xe ô tô bán tải nhãn hiệu Foreigner.
Chở con trai từ nhà cha vợ tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang về nhà cha ruột tại huyện Tân Yên cũng thuộc tỉnh Bắc Giang.
Khi người này lái xe qua đường Hoàng Hoa Thám, hướng từ thành phố Bắc Giang đi huyện Tân Yên.
Thì gặp tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Giang kiểm tra, xử lý nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Khi tài xế lái xe đến cách tổ công tác khoảng 20 mét thì nhận hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, nam tài xế không chấp hành mà lái xe quay đầu bỏ chạy.
Thấy tổ công tác quyết liệt dừng xe kiểm tra, tài xế Tâm đã lái xe tông vào xe của tổ công tác gây hư hỏng.
Dù lực lượng cảnh sát giao thông liên tục ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng tài xế Tâm vẫn không chấp hành mà nhấn ga lùi, tiến để lách qua các vật cản nhằm bỏ chạy.
Kể cả khi không thể bỏ chạy do bị chặn bằng hai xe tải của tổ công tác, người này vẫn đóng cửa cố thủ, không xuống xe làm việc.
Trước tình huống này, tổ công tác đã phá kinh chắn gió bên cửa lái để mở cửa xe và khống chế năm tài xế.
Qua kiểm tra, tài xế Tâm vi phạm nồng độ cồn ở mức rất cao, lên tới 0,595 mg trên một lít khí thở, vượt mức cao nhất của khung hình phạt.
Tại cơ quan công an, tài xế Tâm cho biết bản thân không nhận thức được hành vi sai trái lúc điều khiển ô tô quay đầu bỏ chạy.
Khi thấy cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, tài xế Nguyễn Thanh Tâm khai nhận.
Ban đầu tôi sợ bị xử phạt nên đã quay xe bỏ chạy.
Trong đầu tôi lúc đó không nhận thức được hành vi của mình là chống đối sẽ bị xử lý hình sự.
Khi được cán bộ cảnh sát giao thông phân tích, tôi mới nhận ra lỗi của mình chỉ đáng xử phạt hành chính, nhưng đến giờ đã chuyển sang hình sự.
Không những vậy, tài xế này cho biết hành động sai trái của mình xuất phát từ sự thiếu hiểu biết pháp luật và đã uống rượu bia quá mức nên không kiềm chế được bản thân.
Trình bày với công an, Tâm cho rằng chỉ nhận thức được hành vi sai trái của mình khi tỉnh rượu.
Và được cán bộ cảnh sát giao thông giải thích mức độ nguy hiểm của hành vi.
Nam tài xế cho biết, tôi biết hành vi của mình là sai trái và bản thân rất hối hận, rất tiếc nhưng đã muộn.
Ngày 4 tháng 1, Công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Quyết định tạm giam 17 ngày đối với Nguyễn Thanh Tâm về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, thời gian qua, lực lượng chức năng tăng cường ra quân xử lý các vi phạm nồng độ cồn.
Hàng loạt chốt kiểm tra nồng độ cồn đã góp phần hạn chế tình trạng tài xế lái xe khi uống rượu bia.
Tuy nhiên, không ít đối tượng vi phạm khi đối mặt với cảnh sát giao thông đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Nguy hiểm hơn là tấn công lại lực lượng chức năng.
Thời gian tới, hy vọng các ngành chức năng và chính quyền địa phương sẽ quyết liệt hơn nữa.
Trong việc điều tra xử lý hành vi chống hiệu lệnh người thi hành công vụ.
Những kẻ xem thường pháp luật chắc chắn sẽ phải bị trừng trị nghiêm minh để làm gương răn đe cho toàn xã hội.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.